Theo dự báo, cơn bão số 4 có thể gây ra sạt lở đất và lũ quét ở các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trong đó có tỉnh Quảng Ninh. Vì vậy, ngay từ sáng nay, tỉnh Quảng Ninh đã thông báo cho các.
Phương tiện ngoài biển về nơi tránh trú bão an toàn. Lệnh cấm biển cũng đã được thực hiện từ 6 giờ sáng.
Riêng đối với ngành than, Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam cũng đã hoàn tất công tác.
Chuẩn bị ứng phó, bảo đảm an toàn cho người lao động, bảo vệ môi trường trong và sau bão.
Đây là khu vực bãi thải chính Bắc, núi Béo, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh. Khu vực.
Giáp khẩu này là một trong bảy khu đổ thải của Tập đoàn Công nghiệp Than và Khoáng sản.
Thời điểm hiện tại, bãi thải này đã củng cố các tầng bãi thải, hệ thống bơm thoát nước.
Hệ thống cung cấp điện, máy phát điện dự phòng. Các đơn vị tăng cường phủ bạt.
Củng cố đê bao, bảo vệ các kho than, khơi thông nạo vét các mương rãnh và suối thoát nước bị bồi.
Lấp trong những ngày mưa lũ vừa qua. Bên cạnh đó, tập đoàn cũng cảnh báo đến tất cả cán bộ.
Công nhân viên, các phương tiện của đơn vị và nhân dân không được đi qua các đường tràn.
Đập tràn, đường qua suối khi mưa to, cử người gác tại các đường tràn, đập tràn do đơn vị quản lý.
Bố trí nhân lực thiết bị thường trực tại các vị trí trọng yếu.
có nguy cơ sạt lở đất để kịp thời xử lý các sự cố có thể xảy ra. Đối với những cái vùng đang hoạt động thì đấy, ví dụ ngay ví dụ trên đây. Các.
Cái bãi thải đang hoạt động thì trên đổ thải thì dưới chúng tôi có những công trình mà đập chắn và đê chắn tạo thành những cái đập nọc như ở đây để nọc các cái phần đất đá và bùn đất ở phía trước.
Và chỉ để nước lọc và tràn qua ra ngoài môi trường. Thế còn các cái phần mà lắng cặn phía bên trên.
Trước khi bước vào mùa mưa bão năm nay, tại tỉnh Quảng Ninh, tập đoàn đã thi công xong tuyến đê chắn chân bãi thải.
Khu vực Mông Dương, đập số 2 suối H10, đập số 4 suối Vũ Môn, bãi thải Đông Cao Sơn.
Mặc dù công tác phòng chống mưa bão đã được Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam tăng cường.
Tuy nhiên, theo dự báo, hoàn lưu của cơn bão số 4 sẽ gây mưa to đến rất to tại đây.
Cũng như thời tiết ngày càng bất thường như hiện nay.
Về lâu dài, các vùng khai thác, các bãi đổ thải phải được ngành than quy hoạch một cách bài bản, đồng bộ.
Có như vậy, mục tiêu đến năm 2020 cơ bản cải thiện được cái môi trường của vùng than Quảng Ninh.
Cũng như là đảm bảo cho những bước phát triển bền vững của ngành than trong tương lai.